Sau 30 năm thu hút đầu tư nước ngoài, Việt Nam đã trở thành điểm đến hấp dẫn của nhiều nhà đầu tư.
Tuy vậy thì việc chuyển giao công nghệ trong khu vực này còn hạn chế.
Vì vậy cần có những cơ chế chính sách cũng như là những nỗ lực từ các doanh nghiệp trong nước.
Để vốn FDI có sức lan tỏa lớn hơn.
Đây là nhận định được đưa ra tại hội thảo về thu hút và chuyển giao công nghệ trong khu vực đầu tư nước ngoài.
Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Bộ Khoa học Công nghệ cùng phối hợp tổ chức.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, sau 30 năm thực hiện chính sách mở cửa, thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Tính đến nay, Việt Nam đã thu hút được gần 26 dự án với tổng vốn đăng ký đầu tư đạt hơn 326 tỷ usd.
Đặc biệt, thông qua các dự án FDI, Việt Nam đã thu hút được một số công nghệ tiên tiến hiện đại.
Tạo ra nhiều sản phẩm mới có chất lượng cao, giá thành hợp lý.
Ngoài ra, do sự cạnh tranh ngày càng cao với các doanh nghiệp FDI.
Nhiều doanh nghiệp trong nước đã thay đổi thiết bị công nghệ.
Nên trình độ công nghệ sản xuất trong nước đã được nâng cao một cách rõ rệt.
Một số ngành đã tiếp thu được công nghệ tiên tiến của thế giới như bưu chính viễn thông.
Dầu khí, xây dựng, cầu đường, khách sạn, văn phòng cho thuê.
Tuy nhiên, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho rằng mục tiêu về chuyển giao công nghệ trong thời gian qua chưa như mong đợi.
Sự lan tỏa công nghệ từ doanh nghiệp FDI sang doanh nghiệp trong nước vẫn còn nhiều hạn chế.
Chưa đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước.
Các dự án FDI chủ yếu tập trung vào lắp ráp, gia công.
Tỷ lệ nội địa hóa thấp, giá trị tạo ra tại Việt Nam không cao.
FDI chưa tạo được mối liên kết chặt chẽ với doanh nghiệp Việt Nam để cùng tham gia chuỗi giá trị.
Chưa thúc đẩy được công nghiệp hỗ trợ Việt Nam phát triển.
Hoạt động chuyển giao công nghệ và kinh nghiệm quản lý chưa đạt được như kỳ vọng.
Đóng góp ngân sách nhà nước chưa tương xứng.
Một số doanh nghiệp còn có hiện tượng.
Chuyển giá, trốn thuế hoặc vi phạm các quy định về bảo vệ môi trường.
Theo nhận định của các chuyên gia, thực tế công nghệ của các doanh nghiệp FDI.
Cũng không vượt trội nhiều hơn so với doanh nghiệp trong nước.
Tỷ lệ doanh nghiệp sử dụng công nghệ hiện đại trong khoảng thời gian 5 năm gần đây là rất thấp.
Trung bình 14%, trong khi phần lớn công nghệ được sử dụng là trong thời gian trên 10 năm.
Thực ra thì cái đổi mới công nghệ của cả khối FDI lẫn khối doanh nghiệp trong nước đều không cao.
So với lại cái mặt bằng chung của các nước.
Và chính vì mà FDI cũng bản thân các doanh nghiệp FDI cũng không phải là các doanh nghiệp.
Mà có cái đổi mới công nghệ quá cao thì họ khó có thể gọi là chuyển giao được cho các doanh nghiệp trong nước.
Nhìn chung thì năng lực hấp thụ của doanh nghiệp Việt Nam là thấp.
Bởi vì nó liên quan đến cái đầu tư cho R&D cũng như là các cái khoản gọi là đầu tư cho máy móc và trang thiết bị.
Khi mà cái khoảng cách công nghệ khá là cao thì cái việc chuyển giao công nghệ.
Nó khó có thể xảy ra.
Liên quan đến chính sách đối với hoạt động chuyển giao công nghệ của Việt Nam.
Các chuyên gia cho rằng cần đẩy mạnh chuyển giao công nghệ tiên tiến, công nghệ cao từ nước ngoài vào Việt Nam.
Bên cạnh đó, chính phủ cần có các chính sách ưu đãi tài chính phù hợp cho hoạt động chuyển giao công nghệ.
Đặc biệt là các hoạt động chuyển giao công nghệ trong ngành công nghiệp hỗ trợ.